Đoàn kiểm tra số 4 Ban chỉ đạo 138 Chính phủ do Thượng tướng Lê Chiêm, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang về công tác phòng chống tội phạm năm 2015.
Tại buổi làm việc, Ban chỉ đạo 138 tỉnh Hà Giang đã kiến nghị với Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Giúp đỡ tỉnh tìm ra các giải pháp kiềm chế tội phạm.
Nhất là tháo gỡ khó khăn trong công tác quản lý lao động tự do sang Trung Quốc.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thượng tướng Lê Chiêm, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả mà Ban chỉ đạo 138 tỉnh Hà Giang đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, Ban chỉ đạo 138 tỉnh và các huyện tiếp tục quan tâm hơn nữa.
Đến công tác của Ban chỉ đạo 138, lực lượng công an, biên phòng.
Chủ động nắm bắt tình hình từ biên giới đến nội địa, phối hợp chặt chẽ tham mưu chính xác với cấp ủy chính quyền các cấp.
Phát huy vai trò tham mưu xung kích của các tổ chức chính trị xã hội.
Phải coi nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, an ninh quốc phòng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Để thúc đẩy kinh tế phát triển và xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác.